Công an xã Thuận Yên, thị xã Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang vừa tổ chức trao trả số tiền 37 triệu đồng cho người đánh rơi.
Đây là số tiền do em Huỳnh Thị Bích Trâm, học sinh lớp 7 trên 3 trường Trung học cơ sở Hòa Điền nhặt được.
Sau đó em đem số tiền này đến giao nộp cho công an xã nhờ trả lại người đánh rơi.
Qua xác minh, công an xã đã xác định số tiền trên của chị Châu Thị Sành, ngụ ấp Cờ Trắng, xã Hòa Điền, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Nhận lại được số tiền đánh rơi, chị Sành vô cùng xúc động. Hành động của em Trâm là tấm gương sáng đáng được biểu dương khen ngợi và nhân rộng.